Chuyến bay VN 10 chặng bay từ Pháp về Việt Nam hạ cánh lúc 8 giờ 10 phút ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Đội hải quan hành lý nhập sân bay Tân Sơn Nhất đã tạm giữ 4 nữ tiếp viên hàng không của Vietnam Airlines.
Vì nghi vấn trong hành lý có chứa ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng hải quan phát hiện hành lý của bốn nữ tiếp viên chứa hơn 11 kg ma túy.
Ngụy trang trong các tuyếp kem đánh răng.
Có tổng cộng 327 tuyếp kem đánh răng chưa mở nắp, nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Mỗi tuyếp được đựng trong một hộp giấy riêng lẻ và 17 chai nước xúc miệng.
Tiến hành kiểm tra bên trong các tuyếp kem đánh răng nêu trên.
Phát hiện có 157 tuyếp chứa tổng cộng 11.284,57 gram ma túy các loại ketamin.
Cụ thể, vali của tiếp viên VTQ chứa tổng cộng 3,18 kg ma túy.
Hành lý tiếp viên NTT chứa 3,18 kg, hành lý của tiếp viên DPV chứa 4 kg ma túy.
Hành lý của tiếp viên TTTN chứa 0,78 kg ma túy.
Sau đó, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
cùng phối hợp với tri cục hải quan công an tp hcm
Cùng phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu.
Sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Lời khai ban đầu, các tiếp viên cho rằng đã nhận lô hàng kem đánh răng nặng hàng chục kg.
Thông qua một đồng nghiệp làm chung hãng để đưa về sân bay Tân Sơn Nhất.
Tiền công là hơn 10 triệu đồng.
Sau đó số kem đánh răng này được chia ra cho từng người để vận chuyển.
Cơ quan điều tra đã triệu tập làm việc với người giới thiệu.
Để các tiếp viên đưa số kem đánh răng trên từ Pháp về Việt Nam.
Qua làm việc, các tiếp viên cũng cung cấp các đoạn tin nhắn thỏa thuận tiền công.
Vận chuyển 10 triệu đồng với người giao hàng tại Pháp.
Từ những cơ sở trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã ra quyết định trả tự do cho các nữ tiếp viên.
Ngày 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra tiến hành khám xét nơi ở của các tiếp viên.
Tại quận Gò Vấp và quận Bình Tân.
Tuy nhiên, trong nhà của các tiếp viên.
Không tàng trữ các chất cấm.
Đến chiều ngày 23 tháng 3, lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Bốn tiếp viên nghi vận chuyển ma túy từ Pháp về đã bị vi phạm quy định của ngành.
Nên sẽ bị xem xét cho thôi việc.
Mặc dù các tiếp viên đã được lực lượng chức năng trả tự do.
Do chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự.
Nhưng các tiếp viên này vẫn sẽ bị xử lý theo thông tư 4.
Của Bộ Giao thông Vận tải về kỷ luật lao động đặc thù đối với nhân viên hàng không.
Theo quy định ghi rõ, không sử dụng làm việc tại vị trí nhân viên hàng không.
Ở bất kỳ doanh nghiệp nào hoạt động trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Đối với hành vi lợi dụng vị trí làm việc để buôn lậu.
Vận chuyển trái phép người, tài sản, hàng hóa.
Hậu quả không kém phần nghiêm trọng trong vụ việc vận chuyển số lượng lớn chất cấm.
Qua cửa khẩu an ninh của sân bay.
Chính là hình ảnh và danh dự của các tiếp viên hàng không bị ảnh hưởng.
Theo đó, nhiều tiếp viên hàng không bị chỉ trích nặng nề.
Cộng đồng mạng đưa ra những quan điểm sai lệch về ngành nghề tiếp viên.
Và đẩy câu chuyện theo chiều hướng khác nhau.
Một số trang fanpage còn giật tít và câu tương tác bằng loạt thông tin vô căn cứ.
Như profile nữ tiếp viên hàng không xinh đẹp Vietnam Airlines.
Sách chất cấm, từng là idol CC Top.
Hay hình ảnh bị gán ghép, xót thương em khi tuổi đời còn quá trẻ.
Để nói về vụ lùm xùm bốn tiếp viên bị bắt nghi ngờ vận chuyển ma túy.
Tất cả hình ảnh để minh họa cho sự việc này đều bị gán ghép vô tội vạ.
Khiến nhiều tiếp viên hàng không đau đầu sợ hãi.
Chẳng hạn như một tiếp viên trên máy bay hay cuộc sống ngoài đời.
Cũng bị xới tung lên mạng xã hội, cố ý gắn ghép vào một sự việc không liên quan.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống cũng như mối quan hệ của nữ tiếp viên này.
Không chỉ thế, hàng loạt đường dẫn chứa mã độc cũng bị đánh lừa cộng đồng.
Bằng cách chia sẻ thông tin liên quan đến vụ việc dụ người dùng.
Nhấn vào link và đánh cắp thông tin cá nhân của nhiều người.
Từ vụ phát hiện bốn tiếp viên hàng không bị lợi dụng xách ma túy.
Vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Công an tp hcm đã khởi tố 543 bị can, thu giữ hơn 212 kg ma túy.
Các đối tượng trong đường dây đã giao dịch mua bán ma túy.
Với số tiền trên
Tp hcm báo cáo tại hội nghị Ban Chấp hành Đảng bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 28 vào ngày 27 tháng 3.
Theo Thiếu tướng Mai Hoàng, trong quý 1 năm 2024.
Công an tp Hồ Chí Minh đã khám phá 813 vụ với hơn 2.019 đối tượng phạm tội ma túy.
Tăng gấp đôi cả số vụ và số đối tượng bắt giữ trong cùng kỳ.
Tội phạm ma túy tăng đột biến.
Theo thống kê của Bộ Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn trọng điểm.
Và phức tạp nhất hiện nay về tội phạm ma túy.
Thiếu tướng Mai Hoàng cho hay.
Theo Thiếu tướng Mai Hoàng.
Chỉ tính riêng vụ án liên quan đến bốn tiếp viên hàng không bị lợi dụng.
Vận chuyển ma túy tổng hợp từ châu Âu về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá hơn 180 đường dây.
Khởi tố 543 bị can.
Thu giữ hơn 212 kg ma túy các loại.
Bước đầu, công an chứng minh các đối tượng bị bắt giữ.
Đã giao dịch mua ma túy với số tiền là hơn 25 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Thông qua công tác soi chiếu Tri cục Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất.
Phát hiện trong vali của bốn nữ tiếp viên hàng không.
Từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất có dấu hiệu nghi vấn.
Sau đó, lực lượng chức năng đã báo cáo cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an và Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy.
Công an tp hcm phối hợp điều tra.
Qua đó, công an phát hiện.
Trong vali hành lý của bốn nữ tiếp viên có tổng cộng 327 tuyếp kem đánh răng.
Trong đó có 157 tuyếp kem đánh răng chứa hơn 11,2 kg ma túy tổng hợp.
Quá trình điều tra, công an xác định.
Các nữ tiếp viên không biết trong số hàng hóa nhận vận chuyển từ Pháp về Việt Nam có chứa ma túy.
Ngày 22 tháng 3 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm ra quyết định trả tự do cho bốn nữ tiếp viên hàng không trên.
Quá trình điều tra, cơ quan công an nhận định.
Các nữ tiếp viên thường tận dụng việc vali đựng hành lý thừa cân trong các chuyến bay.
Để vận chuyển hàng về Việt Nam lấy tiền công.
Theo Thiếu tướng Mai Hoàng, việc trả tự do cho bốn nữ tiếp viên thời điểm đó dù nhiều áp lực.
Nhưng điều đó đảm bảo không làm oan người vô tội và đặt tính nhân văn lên hàng đầu.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố vụ án.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và xác lập chuyên án mở rộng điều tra truy xét.
Xã Lóng Luông thuộc huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, nơi được mệnh danh là thánh địa ma túy của tỉnh.
Giáp danh với các xã Hang Kia, Bà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Vào xã Lóng Luông chỉ có một con đường độc đạo hiểm trở, một bên là rừng, một bên là vực thẳm. Vì thế.
Bất cứ người lạ nào vào Lóng Luông đều không qua được mắt của những đối tượng buôn bán ma túy nơi đây.
Ngoài ra, Lóng Luông còn cách đường biên giới Việt Lào khoảng 15 km.

Nhiều người có quan hệ họ hàng thân tộc với người dân bên kia biên giới.
Từ lâu, Lóng Luông được ví như yết hầu của khu vực Tam Giác Vàng với số lượng đối tượng ma túy chiếm đến 15% dân số.
lúc cao điểm toàn xã có hơn một hộ dân với năm hai trăm chín mươi năm nhân khẩu nhưng có đến mười năm số người nghiện ma túy
ngoài ra lóng luông còn cách đường biên giới việt lào khoảng mười năm km với tám mươi bốn dân số là đồng bào mông
Đối tượng truy nã, thi hành án có biểu hiện phạm tội mua bán ma túy trong diện quản lý.
Với địa bàn hiểm trở, các đối tượng chủ yếu là người anh em họ hàng thân tín với nhau, lại có đường biên giới Việt Lào.
Hễ có động hoặc có người lạ khả nghi là các đối tượng có thể theo những cánh rừng già và cao chạy xa bay sang bên kia biên giới ẩn nấp.
Ngoài ra, các đối tượng thường trang bị vũ khí nóng. Mỗi chuyến hàng.
Đều có hàng chục tên lăm lăm súng áp tải, sẵn sàng nã đạn vào lực lượng vây bắt để tẩu thoát, khiến cho cuộc chiến chống ma túy ở vùng này luôn gặp nhiều khó khăn.
Thậm chí có những chiến sĩ đã ngã xuống hy sinh trên mảnh đất này trong cuộc chiến chống ma túy.
Không chỉ là thánh địa mà các ông trùm tập kết hàng.
Lóng Luông cũng được chọn là nơi trốn truy nã của các ông chủ ma túy.
Sơn La là một tỉnh vùng núi phía Tây Bắc.
Có 250 km đường biên giới tiếp giáp với hai tỉnh Luông Pha Băng và Hủa Phăn của Lào.
Địa hình núi cao hiểm trở lại được bao bọc bởi những cánh rừng già với hơn trăm con đường mòn tiểu ngạch đã khiến tuyến biên giới Tây Bắc trở thành vùng đất vàng cho các đối tượng vận chuyển ma túy.
Với dân số khoảng hơn 1 triệu người, chủ yếu là dân tộc thiểu số, nhưng Sơn La có đến 18.000 người nghiện.
Đặc biệt xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ được cho là thủ phủ về ma túy.
Khi toàn xã có hàng trăm đối tượng liên quan đến việc mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đỉnh Pha Luông, nóc nhà của cao nguyên Mộc Châu, quanh năm mây mù bao phủ, đường lên rất khó khăn hiểm trở, ít người có thể tiếp cận được.
Có thể vì lẽ đó mà nơi đây trở thành địa điểm thuận lợi nhất mà bọn tội phạm ma túy chọn để.
Những con đường mòn lên đỉnh núi đều có chim lợn.
Nếu thấy nghi ngờ, chúng sẽ báo cho những tên vận chuyển ma túy ém hàng.
Nguồn ma túy được tuồn từ Lào qua dãy núi Pha Luông.
Đi cắt rừng theo các con đường mòn nhỏ hẹp.
Tỏa ra qua xã Triềng Sơn, Đông Sang, huyện Mộc Châu.
Tân Xuyên, huyện Vân Hồ.
Và các xã Triềng Xuân, Xuân Nha, Vân Hồ.
Rồi vào xã Lóng Luông.
Hay thẩm lậu vào các vùng phụ cận thuộc huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Để tránh bị phát hiện, bọn chúng chọn các hang đá trong rừng sâu.
Lập nên các lán trại buôn bán ma túy.
Mỗi lán trại như vậy đều được canh chừng nghiêm ngặt và cẩn mật.
Chúng sẵn sàng xả súng nếu bị phát hiện.
Địa điểm hoạt động và giao hàng của chúng cũng được thay đổi liên tục.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Khi thấy động, chúng liền rút về trong rừng sâu bên kia biên giới.
Án binh bất động chờ thời cơ.
Theo cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bằng phép tính cơ học có thể thấy mỗi tuần.
Lượng ma túy thẩm lậu vào xã Lóng Luông và xã Hang Kia, Pà Cò, hàng trăm bánh heroin.
Thời điểm tội phạm ma túy hoạt động mạnh.
Thì số ma túy thẩm lậu vào trong nội địa có thể lên tới hàng nghìn bánh heroin.
Các ông trùm thường gọi đây là con đường tơ lụa, hoạt động buôn bán ma túy.
Một lãnh đạo công an huyện Vân Hồ cho biết.
Để được vào bản Lũng Xá và Tà Dê của xã Lóng Luông không đơn giản.
Nếu có việc muốn vào đó thì phải thông báo với chính quyền xã trước từ 2 đến 3 ngày.
Và khi đi thì có người trong bản đưa đi.
Lũng Xá Tà Dê như một lãnh địa của tội phạm ma túy.
Nếu không có mối quan hệ quen biết thì không vào bản được.
Nếu vào đó thì không ai có thể đảm bảo được sự an toàn về tính mạng và tài sản.
Bởi đây là địa bàn mà hàng chục đối tượng mua bán ma túy trốn nã ẩn nấp.
Ngay khi vào bản, chỉ vài phút sau.
Những chiếc xe máy chở từng cặp đôi thanh niên với trang bị súng lập tức xuất hiện và bám theo.
Một vị cán bộ cho biết.
Lãnh đạo công an tỉnh Sơn La cho biết.
Hang Kia Bà Cò và Lóng Luông tạo thành một vùng lõm.
Anh em trinh sát ma túy gọi đây là chảo lửa ma túy vùng biên.
Đồng bào ở đây 100% là người đồng bào dân tộc Mông.
Họ có mối quan hệ họ hàng và nhiều mối quan hệ khác.
Tạo một mối quan hệ xã hội rất khăng khít.
Mặc dù lực lượng chức năng tập trung đánh mạnh.
Tuy nhiên, hoạt động của tội phạm ma túy vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Các đường dây mua bán vận chuyển ma túy hoạt động khép kín.
Vẫn lén lút hoạt động với thủ đoạn rất tinh vi và cực kỳ manh động, liều lĩnh.
Khó nhất cho lực lượng đấu tranh với tội phạm ma túy.
Là triển khai lực lượng vào vùng này rất khó.
Vì họ tạo vỏ bọc vững chắc.
Tội phạm ma túy khi bị bắt thường án kịch khung.
Do vậy, chúng xác định sẵn sàng xả súng chống trả khi có người cản đường.
Thủ đoạn của loại tội phạm này ngày một tinh vi.
Bởi thế để phá thành công một chuyên án có khi mất hàng tháng trời.
Thậm chí hàng năm xác lập.
Trưởng thành từ lính trinh sát.
Thiếu tướng Mai Hoàng đã tham gia và chỉ đạo triệt phá hàng trăm chuyên án về hình sự và ma túy.
Trực tiếp trinh sát và điều tra.
Khám phá nhiều đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tội phạm mua bán người.
Khám phá nhiều vụ trọng án giết người, cướp tài sản, bắt cóc con tin.
Trong đó phải kể đến vai trò chỉ huy tổ công tác đặc biệt.
Tham gia 9 trên 9 giai đoạn của chuyên án 279.
Sáu lần vào rừng trinh sát và đấu tranh với các toán, nhóm đối tượng có vũ trang.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Từ năm 2014 đến năm hai nghìn mười bảy.
Bắt giữ hàng chục đối tượng.
Thu giữ gần 500 bánh heroin.
Viên ma túy cùng hàng chục khẩu súng các loại.
Trực tiếp tham gia bắt tử tù đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Văn Tình.
Bỏ trốn khỏi trại giam T16 năm 2017.
Trực tiếp tham gia từ khâu lập án, trinh sát, đấu tranh phá chuyên án.
Truy bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Gần 20 năm mặc cảnh phục, Thiếu tướng Mai Hoàng không thể quên những bữa cơm nắm chấm muối ớt xanh lót dạ cùng đồng đội.
Nhớ những ngày 28, 29 tháng Chạp, khi những gia đình khác quây quần cùng nhau sắm sửa, dọn dẹp nhà cửa đón Tết.
Thì các anh vẫn chiến đấu trong rừng sâu hay lênh đênh trốn sông nước để làm án.
Người chỉ huy trưởng trưởng thành từ lính trinh sát nhớ rõ và dừng, tổng cộng 100 lần.
Nhưng chỉ đánh thành công 57 trận.
Có những trận mật phục cả tuần.
Song không triển khai được vì nhiều lý do.
Có lần do thời khắc quyết định.
Như trận đánh số 28 mùa đông năm 2000.
Mà cả đời anh không bao giờ quên được.
Năm ấy, tổ công tác đặc biệt mang theo cuốc, xẻng, đào công sự làm nơi mai phục.
Thâu đêm, họ sấn từng xẻng đất núi chắc đanh.
Có chiến sĩ tứa máu tay nhưng không dám hé răng kêu nửa lời.
Công sự đào xong, cả tổ vào vị trí chờ đợi.
Cho đến ngày thứ ba.
Khoảng 2 giờ sáng, họ phát hiện một người phụ nữ dân tộc soi đèn pin.
Theo sau là bé gái chừng 5 tuổi.
Cả hai đi chân trần, trinh sát báo về.
Chị ta vừa mang đồ ăn tiếp tế cho nhóm buôn ma túy.
Nghỉ ngơi xong, chúng đi rất nhanh.
Ngang vị trí người phụ nữ và đứa trẻ nọ.
Rơi ngay vào tầm ngắm của xạ thủ.
Thiếu tướng Mai Hoàng khẳng định khi.
sẵn hỏa lực và cố gắng để đánh thêm một người phụ nữ
Công cụ trong tay, lực lượng hoàn toàn khống chế được nhóm buôn ma túy.
Ngón tay đặt trước cò súng nhiều lần muốn siết.
Nhưng ống ngắm của nòng súng hướng về đôi chân trần của cháu nhỏ.
Anh không thể hạ lệnh xiết cò.
Tổ công tác vượt qua cảm xúc tiêu diệt tội phạm lập công.
Cuối cùng không nổ súng.
Sau tiếc nuối, chỉ còn lại sự căm thù tội phạm.
Có lần trong rừng sâu, lực lượng chức năng thậm chí bị tội phạm ma túy liều lĩnh truy kích lại.
Nhớ rõ đó là một cảm xúc cực kỳ đau đớn.
Khi người chiến sĩ công an lại bị bọn tội phạm truy kích chính trên mảnh đất của mình.
Nhưng đau lòng nhất là trận đánh chứng kiến đồng đội hy sinh.
Càng tâm tư khi thấy người thân khóc ngất nhận tấm bằng Tổ quốc ghi công.
Anh tự nhủ.
Biết đâu một ngày, người lên nhận bằng Tổ quốc ghi công cũng chính là cha mẹ mình.
Nhưng nếu có ngày không may mắn ấy.
Thì chúng tôi cũng cảm thấy đó là vinh quang.
Thiếu tướng Mai Hoàng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Khẳng định không để tội phạm ngang nhiên xâm phạm lãnh thổ buôn bán trái phép chất ma túy.
Gói muối mặn ớt cay như là thông điệp giáo dục nhắc nhở rằng.
Danh dự người công an là điều thiêng liêng nhất.
Danh hiệu huân huy chương nhận được đều vinh dự.
để rồi xếp lại và coi chung với tổ quốc ghi công an là điều thiêng liên nhất

Trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy.
Các đối tượng hoạt động ngày càng manh động, liều lĩnh với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Các đường dây ma túy thường hoạt động khép kín, lợi dụng các mối quan hệ gia đình.
Kinh tế ràng buộc chặt chẽ với nhau hoặc lôi kéo người nghiện nhiễm HIV/AIDS cùng tham gia.
Phát hiện được nguồn tin đã khó.
Thu thập tài liệu chứng minh hành vi tội phạm của bọn chúng còn khó khăn và gian nan hơn.
Để nhận diện đúng những phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ động phối hợp, nắm chắc tình hình.
Kết hợp phòng ngừa nghiệp vụ với phòng ngừa xã hội.
Xác lập các chuyên án và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh không khoan nhượng.
Chính vì vậy, những chiến sĩ phải thực sự bản lĩnh, mưu trí và dũng cảm.
Mỗi chuyên án khi xác lập đều được tính toán thật tỉ mỉ, thận trọng phương án đấu tranh.
Vây bắt đối tượng, sử dụng các trinh sát dày dạn kinh nghiệm và sự phối hợp chặt chẽ của nhiều lực lượng để đảm bảo thành công.